Liên Bộ Tài chính Công Thương cho biết giá bán các mặt hàng xăng dầu vẫn sẽ được giữ nguyên so với mức giá hiện hành.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 14.258 đồng một lít, xăng RON 95 không cao hơn 14.973 đồng một lít.
Dầu diesel không cao hơn 12.114 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 10.038 đồng một lít, dầu ma rút không cao hơn 10.903 đồng một kg.